Ban Thường vụ Thành ủy Đà Nẵng vừa tổ chức hội nghị xem xét thi hành kỷ luật đối với đảng viên Trần Đức Anh Sơn.
Phó Viện trưởng Viện Nghiên cứu Phát triển Kinh tế Xã hội Đà Nẵng vì đã đăng tin bài sai sự thật lên mạng xã hội.
Theo đó, đồng chí Trần Đức Anh Sơn đã viết, đăng tin bài sai sự thật, không đúng với quan điểm của Đảng.
Chính sách pháp luật của nhà nước trên mạng xã hội, vi phạm điều 3 điều 4 quy định số 47 của Ban Chấp hành Trung ương.
Về những điều đảng viên không được làm, vi phạm quy định 5946 của Ban Thường vụ Thành ủy về trách nhiệm nêu gương của cán bộ.
Đảng viên, nhất là cán bộ lãnh đạo chủ chốt, người đứng đầu các cấp.
Vi phạm của đồng chí Trần Đức Anh Sơn là rất nghiêm trọng, gây dư luận xấu trong cán bộ, đảng viên và nhân dân.
Làm mất uy tín của bản thân và tổ chức đảng.
Ban Thường vụ Thành ủy Đà Nẵng quyết định thi hành kỷ luật bằng hình thức khai trừ đối với đồng chí Trần Đức Anh Sơn.